Bộ Y tế đã công bố thêm 4 bệnh nhân dương tính với virus SARS-CoV-2.
Bệnh nhân số 88 là nữ 25 tuổi ở khu vực đô thị Văn Quán, Phúc La, Hà Nội, Hà Đông, Hà Nội.
Bệnh nhân là du học sinh tại Anh, nhập cảnh về Nội Bài ngày 12 tháng 3 năm 2019.
Bệnh nhân số 89 là nữ, quốc tịch Việt Nam, 22 tuổi, địa chỉ ở quận 7, tp Hcm.
Bệnh nhân từ New York đến Nhật Bản và từ Nhật Bản về sân bay Tân Sơn Nhất khuya ngày 17 tháng 3.
Trên chuyến bay số hiệu NH831 của hãng hàng không Nippon Airlines.
Bệnh nhân số 90 là nữ quốc tịch Việt Nam, 21 tuổi, ở quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Di chuyển từ Việt Nam từ Tây Ban Nha về Việt Nam ngày 16 tháng 3 năm 2020.
Trên chuyến bay của hãng hàng không Emirates số hiệu EK.
Bệnh nhân số 91 là nam, quốc tịch Anh, 43 tuổi, trú tại quận 2 tp hcm.
Bệnh nhân là hành khách từ London, Anh về Việt Nam trên chuyến bay của hãng hàng không Vietnam Airlines.
Số hiệu VN10.
Hiện các bệnh nhân đã được cách ly và chăm sóc y tế trong tình trạng sức khỏe tốt.
Như vậy, trong ngày hôm nay, Việt Nam đã ghi nhận thêm 6 ca nhiễm mới COVID-19.
Hai bệnh nhân được Bộ Y tế công bố trước đây đều là nữ điều dưỡng của Bệnh viện Bạch Mai, Hà Nội.